Sở Công Thương Tp Hcm vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân Tp Hcm về việc kiến nghị đẩy mạnh sử dụng điện mặt trời trên địa bàn thành phố.
Theo đó, đơn vị liên quan như Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Tài chính, Sở Xây dựng, Tổng công ty Điện lực xây dựng kế hoạch phát triển tổng thể điện mặt trời áp mái của thành phố giai đoạn 2021.
Hiện nay còn vướng mắc về thủ tục đầu tư, nguồn vốn, vấn đề chủ sở hữu mái nhà công sở, cơ chế chính sách nên cần nghiên cứu tìm ra giải pháp thích hợp để triển khai sử dụng điện mặt trời trên mái nhà ở thành phố có hiệu quả.
Do đó, Sở Công Thương đề nghị Tổng công ty Điện lực thành phố xây dựng dự thảo giải pháp, hoàn thiện kế hoạch phát triển tổng thể, sớm trình Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét phê duyệt.